Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp trong tháng 9 vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra hai vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó, các ổ nhóm thanh toán nhau bằng vũ khí nóng.
Điều này cho thấy hoạt động của loại tội phạm này ngày càng manh động, liều lĩnh, gây hoang mang trong dư luận nhân dân.
Tại buổi họp báo mới đây, Công an thành phố Hà Nội đã khẳng định thời điểm từ nay đến cuối năm, tình hình tội phạm sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Chỉ từ mâu thuẫn rất nhỏ, nhóm đối tượng do Nguyễn Vinh Long trú tại phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng cầm đầu.
Đã mang theo súng AK và súng ngắn để tìm đối phương thanh toán. Hậu quả khiến một người tử vong và một người khác trọng thương.
Cũng với hành vi sử dụng vũ khí nóng để trả thù, đối tượng Vũ Văn Sinh trú tại Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Đã nổ súng bắn vào văn phòng tư vấn nhà đất Lộc Phát tại Hà Đông, gây náo loạn khu phố.
Ngay sau khi đấu tranh, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã nhận định đây đều là tội phạm hoạt động theo băng ổ nhóm có tính chất côn đồ hung hãn.